Chủ tịch Hội nghị các quan chức cao cấp SOM APEC 2017, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã chủ trì họp báo, thông báo kết quả hội nghị.
Một trong những kết quả quan trọng nhất mà các nền kinh tế đều đạt được đồng thuận đó là thúc đẩy hơn nữa thương mại tự do thông qua các cơ chế hợp tác đa phương.
Chủ tịch Hội nghị các quan chức cao cấp APEC 2017, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn thông báo lãnh đạo cao cấp của các nền kinh tế APEC.
Đều bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ sáng kiến của Việt Nam về chương trình hành động phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Hay chương trình hành động phát triển bao trùm trong lĩnh vực kinh tế, tài chính và xã hội.
Bên cạnh đó, dù còn nhiều khác biệt, các nền kinh tế đều thống nhất ủng hộ hệ thống thương mại đa phương.
Tiếp tục thúc đẩy tự do hóa thương mại đầu tư, nó sẽ vẫn tiếp tục diễn ra.
Nhưng cái mức độ đi nhanh hay chậm hay như thế nào thì lại tùy các nền kinh tế, cho nên vẫn còn trao đổi.
Những ý kiến khác biệt khác nhau.
Nhưng mà tôi có thể khẳng định với các bạn là tất cả các nền kinh tế đều mong muốn là tăng cường cái hợp tác thương mại và đầu tư ở trong khu vực.
Cũng liên quan tới vấn đề thương mại, chủ đề về tương lai của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP cũng nhận được nhiều sự quan tâm.
Việt Nam cũng sẽ phối hợp tích cực với các cái nền kinh tế khác để mà thúc đẩy thu hẹp những cái khoảng cách còn lại.
Tạo ra được những cái cân bằng lợi ích.
Tốt nhất sau khi Hoa Kỳ đã rút khỏi TPP thì là tạo ra được cái cân bằng lợi ích, và trên cơ sở đó thì nó sẽ đáp ứng được lợi ích của các cái thành viên còn lại.
Và còn cái chuyện mà Hoa Kỳ quay trở lại sau như thế nào thì chúng tôi vẫn bỏ ngỏ.
Bởi vì TPP cũng là một tiến trình mở, không chỉ Hoa Kỳ mà các nền kinh tế khác về lâu dài cũng có thể tham gia TPP.
Dự kiến vào ngày mai, các nhà lãnh đạo APEC sẽ trình hội nghị liên bộ trưởng ngoại giao.
Kinh tế APEC lần thứ 29, thông qua hàng loạt các văn kiện quan trọng mang dấu ấn của năm APEC 2017.
Như khuôn khổ APEC về tạo thuận lợi cho thương mại điện tử xuyên biên giới.
Bộ thông lệ tốt về thúc đẩy công nghiệp hỗ trợ trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Khuôn khổ về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.